Chung kết cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam năm 2018 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là năm thứ ba cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam được truyền hình nhân dân, báo Nhân dân tổ chức.
Và cũng ngày càng tạo được tiếng vang đối với công chúng yêu nhiếp ảnh trên cả nước.
Với chủ đề Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam năm 2018.
Chung kết cuộc thi ảnh hôm nay đã tìm ra 10 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Đó là những tác phẩm được chọn ra từ 8.000 bức ảnh dự thi của hơn 100 tác giả tham gia thường xuyên.
Và trải qua suốt 11 cuộc thi tháng năm 2018 vừa qua.
Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam chính là hội ngộ vẻ đẹp của các văn hóa lễ hội, di sản Việt Nam.
Người lao động hôm nay, chân dung cuộc sống, Vì ngày mai tươi sáng.
Và đó cũng là chủ đề mà cuộc thi ảnh hướng tới năm nay.
Có thể nói, cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam chính là sân chơi tạo nên sự kết nối giữa nhiếp ảnh với truyền hình.
Để từ đó phản ánh sinh động vẻ đẹp Việt Nam, đất nước, con người.